Tại Hà Nội, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã làm việc với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo.
Theo báo cáo, từ tháng 7 năm 2018 đến tháng 8 năm 2019, Bộ đã tiếp gần 1.000 lượt người.
Trong đó tiếp công dân thường xuyên trên 600 lượt người, tiếp công dân định kỳ của Bộ trưởng gần 400 lượt người.
Công dân đến bộ trình bày chủ yếu về lĩnh vực người có công, chiếm tỷ lệ 70.
Lĩnh vực bảo hiểm xã hội chiếm tỷ lệ mười bảy.
Trong gần 4.300 đơn thì có đến hơn 3.000 đơn hỏi về chính sách, còn lại hơn 1.000 đơn khiếu nại tố cáo.
Nội dung đơn công dân tập trung chủ yếu về lĩnh vực người có công chiếm tỷ lệ 68.
Kết quả xử lý đơn đạt tỷ lệ 100%.
Số vụ việc thụ lý giải quyết thuộc thẩm quyền trong kỳ báo cáo là 2 vụ.
Trong đó khiếu nại một vụ, tố cáo một vụ.
Đoàn công tác đánh giá cao kết quả thực hiện tiếp dân, giải quyết đơn thư khiếu nại tố cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng như đề nghị Bộ tiếp tục thực hiện nghiêm việc này trong thời gian tới.